Theo thống kê của Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội, nội thành Hà Nội có 85 điểm thường bị người dân xả rác bừa bãi, đổ rác thải không đúng giờ, gây ô nhiễm môi trường.
Hành động xả rác bừa bãi sẽ được camera cố định ghi lại và cơ quan chức năng sẽ căn cứ vào những hình ảnh này để xử phạt.
Công ty môi trường đô thị Hà Nội Urenco cho biết, sau một tháng thí điểm ghi hình người xả rác tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Đơn vị đã đề nghị các quận cho nhân rộng mô hình này tại khu vực nội thành.
Trước mắt Urenco đã mở rộng việc ghi hình xả rác tại khu vực gần Trung tâm Hội nghị Quốc gia, đặt biển cảnh báo xử phạt tại phố Bạch Mai.
Các tấm biển đều có dòng chữ "Chúng tôi sẽ chụp ảnh quay phim hành vi xả rác bừa bãi".
Hơn 30 nhân viên môi trường dùng camera cầm tay, điện thoại thông minh để ghi hình người xả rác không đúng quy định, chuyển cho cơ quan chức năng xử phạt.
Sau một tháng, Urenco đã cung cấp hình ảnh để chính quyền xử phạt 26 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 40 triệu đồng.